Bộ Tài chính vừa công bố lấy ý kiến dự thảo hồ sơ đề nghị xây dựng luật bảo hiểm sửa đổi.
Với mục tiêu đổi mới cung cấp dịch vụ, phương thức kinh doanh và phương thức quản lý nhà nước.
Theo Bộ Tài chính, để đổi mới mô hình tăng trưởng thông qua đổi mới cung cấp dịch vụ.
Phương thức kinh doanh và phương thức quản lý nhà nước, cần tập trung các nguồn lực để sửa đổi.
Hoàn thiện luật kinh doanh bảo hiểm một cách đồng bộ, toàn diện, có lộ trình.
Bảo đảm tính khả thi, công khai minh bạch, tăng tính chủ động và chịu trách nhiệm của doanh nghiệp bảo hiểm.
Đặc biệt, phải coi trọng chất lượng và sự an toàn của thị trường, tiếp thu có chọn lọc kinh nghiệm quốc tế.
Để hình thành một hệ thống thị trường bảo hiểm đồng bộ và thống nhất trong tổng thể thị trường tài chính của đất nước.